Mặc dù đã thực hiện nhiều biện pháp để hạn chế lây lan dịch bệnh, nhưng trong đợt dịch COVID-19 lần thứ tư này, từ ngày 27 tháng 4 tính đến nay, Hà Nội vẫn ghi nhận khoảng 120.000 ca bệnh mắc COVID-19, với khoảng gần 3.000 ca F0 mới mỗi ngày.
Điều đó cho thấy tình hình dịch bệnh trong bối cảnh hiện nay diễn ra vô cùng phức tạp và có thể bùng phát bất cứ lúc nào.
Trước tình hình đó, không ít cơ sở tôn giáo, đền chùa đã đóng cửa, tạm dừng đón khách để đảm bảo phòng chống dịch bệnh.
Vậy nhưng vẫn có không ít người dân vi phạm những quy định phòng chống dịch từ các điểm tôn giáo.
Tại Chùa Hà, một ngôi chùa rất nổi tiếng tại quận Cầu Giấy, hình ảnh chúng tôi ghi nhận được là các đoàn người đang tụ tập bên ngoài để lễ bái.
Kể từ đợt dịch thứ tư bùng phát, Chùa Hà đã đóng cửa nhằm hạn chế tình trạng tụ tập đông người.
Tuy nhiên, không ít người dân vẫn đến để lễ cầu.
Cùng với hàng loạt các mâm lễ đặt bên ngoài cổng.
Là không ít người dân đang chắp tay vái vọng.
Hầu hết mọi người đều không giữ đúng khoảng cách 2 mét.

thì họ thường chỉ mua đồ lễ này họ lại lễ bái vọc ở ngoài vào thôi
Đáng chú ý, tại thời điểm ghi nhận, Cầu Giấy là quận thuộc vùng cam, được đánh giá mức độ dịch là vùng có nguy cơ cao.
Điều đó đồng nghĩa là nhiều hàng quán kinh doanh dịch vụ không thiết yếu sẽ phải tạm dừng và cấm tụ tập đông người tại các điểm công cộng.
Tuy nhiên, các cửa hàng bán hàng mã vẫn tấp nập kẻ mua, người bán.
Không ít người tụ tập nói chuyện ngoài cổng chùa.
Đặc biệt còn có không ít người đeo khẩu trang sai quy định, thậm chí là không đeo khẩu trang như thế này.
Điều đó cho thấy nguy cơ lây lan dịch bệnh tại đây luôn hiện hữu.
Không chỉ tại cổng Chùa Hà, tình trạng không đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh cũng xảy ra tương tự tại phủ Tây Hồ, thuộc quận Tây Hồ, Hà Nội.
Tại cổng chính của phủ, không ít các mâm lễ đã được đặt trước.
Cổng, nhiều người thay nhau khấn bái.
Mặc dù trời mưa nhưng vẫn có không ít người dân đến để ước cầu.
Theo chia sẻ của nhiều người, đây là một địa điểm tâm linh rất linh thiêng nên thu hút rất nhiều người đến lễ, đặc biệt là thời điểm cuối và đầu năm.
Những dịp đầu năm hoặc là các ngày của đầu tháng ấy thì mình hay đến đây để cầu may mắn cho gia đình hay như công việc.
Thời điểm dịch bệnh như này thì mình không vào được trong.
Thì mình cầu ở ngoài cũng được, thì do cái tâm của mình thôi.
Cái phủ Tây Hồ này thì nó cũng là linh thiêng.
Nhiều khi người ta vẫn cứ đến đứng ở ngoài để người ta cầu may cho cái cuộc sống của bản thân người ta và của gia đình người ta.
Chủ yếu nhất là cuối năm và đầu năm là người dân người ta có nhu cầu.
Người ta đến đây người ta cầu may hoặc cầu cho gia đình người ta gọi là có cái cuộc sống làm sao cho nó ấm no gia đình thôi.
Theo ghi nhận, tại đây các đoàn người liên tục đến thăm lễ, tình trạng lơ là đeo khẩu trang vẫn còn xuất hiện.
Đặc biệt, tại cổng phụ của phủ, mặc dù đã dán thông báo đóng cửa do dịch bệnh và được trăng dây trước cửa, tuy nhiên có không ít người dân vẫn bất chấp chen lấn để khấn bái.
Đáng chú ý, mặc dù là thông báo dán ngay trước cửa, tuy nhiên bên trong phủ vẫn có cá nhân mở cửa đón khách vào lễ.
Trước thực trạng này, lực lượng chức năng liên tục kiểm tra, tuyên truyền và nhắc nhở.
Tuy nhiên, những lời nhắc nhở đó có lẽ chưa đủ sức răn đe, bởi ngay sau khi lực lượng chức năng đi, người dân lại tiếp tục chạy vào khấn bái.
Người ta mang biết là đóng cổng rồi nhưng cái tâm người ta vẫn mang đến mới cho mẫu, người ta vẫn đứng ở ngoài người ta vãi vọng vào.
Vì người ta là cái thường lệ của người ta là rằm mùng 1 nào người ta cũng đi rồi.
Nếu mà công an đứng ở ngoài kia ban ngày thì tối người ta đi, đêm người ta đi.
Người ta cứ miễn rằng người ta chắp tay vái được mẫu để người ta theo cái toại nguyện của người ta.
Có những hôm mà các chú công an đứng 2 tiếng, người ta vẫn chờ 2 tiếng đấy.
Người ta sợ gì đâu, vẫn cứ đứng chờ 2 tiếng.
Khi nào mà công an mà nhãng ý thì người ta lại lẻn vào, người ta lại chui vào.
Trong đợt dịch thứ tư này, Hà Nội đã ghi nhận khoảng 32.000 ca lây nhiễm cộng đồng.
Số ca mới cũng đã và đang xuất hiện ở hầu hết các quận huyện của thành phố.
Dịch COVID-19 được biết đến là dịch bệnh có lây lan qua đường hô hấp.
Với tốc độ lây lan nhanh, với nhiều biến chủng mới.
Bởi vậy, tại những nơi công cộng như đền chùa thì nguy cơ lây nhiễm rất cao.
Lý giải cho điều đó là bởi đây là những nơi tụ tập đông người và thu hút nhiều khách thập phương đến.
Vì thế rất khó để điều tra được yếu tố dịch tễ của mỗi người.
Chưa kể đến, có không ít người đến đây không thực hiện đầy đủ khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Về phòng chống dịch bệnh.
Chúng ta biết rằng là đây là virus nó lây theo đường hô hấp.
Hơn nữa thì các loại virus này nó lại tồn tại rất lâu ngoài môi trường.
Khi tiếp xúc với một người bị nhiễm mà chúng ta chưa biết.
Thì nguy cơ người tiếp xúc xung quanh là 90%, nguy cơ lây rất cao.
Đây là một cái dịp để khuyên cáo mọi người hãy cảnh giác.
Luôn luôn thực hiện cách ly, thực hiện phòng chống lây nhiễm như Bộ Y tế đã khuyến cáo, bao gồm cả 5K.
Ngoài ra vẫn phải luôn luôn theo dõi các khuyến cáo của ngành y tế.
Để đảm bảo sức khỏe cho mình cũng như là trong gia đình mình.
Những ngày đầu xuân, nhu cầu du lịch tâm linh của người dân tăng cao.
Dựa vào tình hình dịch bệnh trên địa bàn, nhiều cơ sở tôn giáo.
Chùa Chiền đã mở cửa đón khách trên cơ sở đảm bảo an toàn phòng dịch theo quy định.
Bởi vậy, bên cạnh việc hành hương, cúng lễ, người dân cũng cần chấp hành nghiêm chỉnh.
Những quy định phòng chống dịch tại các điểm tâm linh.
Sau khi dịch giá cũng bớt đi thì được nhà nước cũng cho phép mọi cái.
Nhà chùa lại tiếp tục mở cửa để đón khách thập phương đến lễ Phật.
Nhà chùa cũng thực hiện 5K.
Thứ nhất là cái khách Phật tử đến chùa đi lễ Phật.
Thì thường là đến mình sẽ có sát khuẩn bằng dung dịch.
Hai là quét mã QR.
Thứ ba là đi lại có khoảng cách, đi lễ cũng thế.
Vào chùa giữ khoảng cách để mọi cái dịch giãn.
Nó không trở nên phức tạp hơn.
Hiện nay, dịch bệnh COVID-19 đang có những diễn biến phức tạp.
Số ca lây nhiễm tăng, cùng sự xuất hiện nhiều biến chủng mới.
Bởi vậy, nguy cơ lây lan tại những nơi đông người.
Đặc biệt là các điểm tâm linh là rất lớn.
Vì thế, để bảo vệ sức khỏe từ các điểm tâm linh dịp đầu xuân.
Người dân cần lưu ý, không lơ là chủ quan.
Tuân thủ đúng quy định 5K của Bộ Y tế.
Tiêm đầy đủ các mũi vaccine theo quy định.